Thưa quý vị, liên quan đến vụ án hình sự gây thiệt hại hơn 3,84 triệu đô la Mỹ xảy ra tại Bộ Y tế.
Công ty cổ phần Dược Cửu Long và một số đơn vị liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vừa có văn bản gửi Ngân hàng Nhà nước, Văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội, Tp Hcm đề nghị.
Giả soát và tạm ngừng các giao dịch liên quan đến các tài khoản sổ tiết kiệm, nhà đất của bị can.
Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế. Ngoài ông Quang thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Còn đề nghị tạm dừng các giao dịch liên quan tới ông Dương Huy Liệu.
Cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế.
Liên quan tới vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra vụ án.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Và các đơn vị liên quan, đồng thời chuyển hồ sơ tới Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 8 bị can theo hai nhóm hành vi, trong đó thì ông Cao Minh Quang và hai bị can.
Tại Bộ Y tế, bị đề nghị truy tố hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Lương Văn Hóa cùng ba người khác tại công ty cổ phần Dược Cửu Long bị đề nghị truy tố.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.